Cùng với việc đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư của dự án xây dựng sân bay quốc tế Long Thành, các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đã và đang tiến hành nhiều biện pháp để hỗ trợ người dân chuyển đổi nghề nghiệp phù hợp, đặc biệt là những người trong độ tuổi lao động của các gia đình thuộc diện giải tỏa trắng.
Đây là một buổi tọa đàm định hướng nghề nghiệp được tỉnh đoàn Đồng Nai tổ chức cho đoàn viên thanh niên, học sinh khối trung học phổ thông của 6 xã của huyện Long Thành, nơi di rời để phục vụ xây dựng sân bay Long Thành.
Ngoài những kiến thức chung để khởi nghiệp thì những định hướng để chuyển đổi nghề nghiệp cho người dân trong vùng dự án xây dựng sân bay quốc tế Long Thành được các chuyên gia và các đoàn viên đã khởi nghiệp thành công chia sẻ.
Cách để cho các bạn sử dụng nguồn tiền.
Sau khi đền bù dự án một cách hiệu quả và không có cách nào sử dụng nguồn tiền một cách hiệu quả nhất bằng chính bản thân các bạn phải tự khởi nghiệp. Và do đó thì từ năm 2017 thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn đã tập trung để tổ chức các lớp tập huấn về khởi nghiệp và sáng tạo khởi nghiệp cho các bạn thanh niên khu vực huyện Long Thành.
Định hướng cho mình cái nghề nghiệp sau này ổn định để sau này khi mà cái dự án sân bay nó làm thì các thanh niên ra này.
Cũng có việc làm ổn định, cũng đỡ bỡ ngỡ cho cái sự nghiệp sau này.
Dự án xây dựng sân bay quốc tế Long Thành được thực hiện sẽ có khoảng 5.000 hộ phải di rời với trên 15.000 người bị ảnh hưởng thuộc 6 xã của huyện Long Thành.
Đến thời điểm này, Bộ Tài chính đã chuyển cho tỉnh Đồng Nai 4.500 tỷ đồng để thực hiện công tác đền bù, giải phóng mặt bằng.
Do đó, để người dân sớm ổn định cuộc sống và tìm kế sinh nhai khi di rời đến nơi ở mới.
Các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đã và đang triển khai nhiều biện pháp để hỗ trợ, tránh tình trạng khi nhận đền bù về sử dụng không đúng mục đích dẫn đến kinh tế khó khăn.
Thách thức ở địa bàn huyện là một cái đơn vị mới, chủ yếu người dân là làm nông nghiệp.
Và bây giờ là khi chúng ta công nghiệp hóa, chúng ta đầu tư các cái công trình lớn ở địa phương.
Thì cái lĩnh vực dịch vụ là một trong những lĩnh vực sẽ phát triển rất nhanh trong thời gian sắp tới.
Thế thì do cái phân hóa chuyển đổi nghề nghiệp như thế thì sẽ có một lực lượng rất đông người dân là buộc phải chuyển đổi cái nghề.
Thì cái lĩnh vực chuyển đổi nghề nghiệp là một phần, nhưng mà để hỗ trợ cho lĩnh vực chuyển đổi nghề nghiệp một cách mạnh mẽ hơn thì vấn đề khởi nghiệp mới là vấn đề quan trọng.
Như vậy, việc định hướng để người dân chuyển đổi nghề, khởi nghiệp.
Cần được tiếp tục quan tâm thực hiện, song song với đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án, thành phần giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư.
Ngoài ra, tỉnh Đồng Nai và các bộ ngành liên quan cũng phải dự báo, tính toán được khi sân bay hình thành thì phải phát triển sản xuất những ngành nghề dịch vụ gì để ngay từ bây giờ có sự chuẩn bị nhân lực.